nhạc đã nhiều lần đến tìm bà kha để đoàn nợ
Kha còn nợ lại số tiền 6 triệu đồng. Nhạc đã nhiều lần đến tìm bà Kha để đòi nợ. Khi chưa có tiền trả, đối tượng đã đánh bà Kha gây thương tích, phải đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Được biết, đầu năm 2019, đối tượng Nguyễn Khắc Nhạc còn bị khởi tố về hành vi tổ chức đánh bạc trái phép.
Gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đối tượng Nguyễn Văn Hải, 45 tuổi, chú xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang.
Vừa bị công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng ra quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Vào sáng ngày 9 tháng 9, tại một cửa hàng bán đồ nội thất trên địa bàn phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ.
Không có người trông coi, Hải lẻn vào lấy đi một điện thoại di động và đem đến một tiệm cầm đồ tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Hải khai nhận trước đó đã thực hiện 4 vụ trộm cắp tài sản khác trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Tài sản phần lớn là điện thoại di động, túi sách, tiền bạc.
Được biết, đối tượng Hải từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, nay lại tiếp tục tái phạm.
Từng có một tiền án về tội hiếp dâm trẻ em, vừa chấp hành án phạt tù xong.
Nhưng đối tượng Lê Văn Phục, ngụ xã Trung Nghĩa, huyện Vũng Liêm lại tiếp tục tái phạm.
Công an tỉnh Vĩnh Long vừa ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng đối với Lê Văn Phục.
Để điều tra về hành vi hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Vào sáng ngày 19 tháng 6, sau khi uống rượu, Phục đi về ngang nhà một người dân ngụ cùng huyện Vũng Liêm.
Thì nhìn thấy một bé gái sinh năm 2004 đứng một mình trước sân.
Phục đã kéo bé gái này ra khu vườn gần đó để thực hiện hành vi hiếp dâm.
Tối cùng ngày, mẹ bé gái đi về đã nghe con kể lại nên trình báo với cơ quan công an.
Bị phát hiện, Phục đã nhanh chóng bỏ trốn khỏi địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra quyết định truy nã và đã bắt.
Giữ được Phục khi đối tượng đang lẩn trốn tại tỉnh Đắk Nông.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế tham nhũng buôn lậu.
Cảnh sát Kinh tế Bộ Công an cho biết đã tạm giữ hình sự một số đối tượng.
Trong đường dây buôn lậu thuốc bắc từ Trung Quốc về Việt Nam để điều tra làm rõ hành vi phạm tội.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, bắt giữ các đối tượng liên quan.
Vào khoảng 12 h ngày 4 tháng 12, lực lượng chức năng đã khám xét.
Nhiều xe tải tại khu vực cửa khẩu Chi Ma Lạng Sơn và một số kho chứa hàng.
Tại xã Đình Bảng, Từ Sơn, Bắc Ninh và xã Ninh Hiệp, Gia Lâm, Hà Nội.
Phát hiện tạm giữ hàng trăm tấn thuốc bắc các loại.
Nhóm đối tượng cầm đầu đường dây buôn lậu thuốc bắc là.
Gồm hai anh em là Lâm Đình Hưng và Lâm Đình Hoài đều trú ở Ninh Hiệp, Gia Lâm, Hà Nội.
Và Trần Văn Quang quê ở Bắc Ninh.
Các đối tượng trên đã thành lập nhiều công ty khác nhau với giấy phép kinh doanh.
Các mặt hàng nông sản xuất nhập khẩu.
Tuy nhiên, đây chỉ là bình phong để các đối tượng che giấu việc buôn lậu thuốc bắc.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh sáng nay.